Liên tiếp từ đầu năm đến nay xảy ra các vụ cháy lớn nhỏ.
Bên cạnh sự có mặt kịp thời của lực lượng chức năng thì để giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ.
Ý thức trách nhiệm, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy của mỗi người dân đóng một vai trò cốt yếu.
Công tác tuyên truyền trải nghiệm thực hành về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nhân dân.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Đây là hội thi tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy được quận Hoàn Kiếm tổ chức mới đây.
Các đội thi sẽ trải qua hai phần thi, gồm lý thuyết và tranh tài ở phần thi thực hành.
Xử lý tình huống chữa cháy, cứu người và di chuyển tài sản đối với loại hình nhà ở để kết hợp sản xuất kinh doanh.

các đội thi sẽ trải qua hai phần thi gồm lý thuyết và tranh tài ở phần thi thực hành xử lý tình huống chữa cháy đối với loại hình nhà ở để kết hợp sản xuất kinh doanh